Sách Fantasy Việt nhằm khơi mở lối đi cho những dòng văn học viễn tưởng.
Cũng như phát hiện những nhân tố viết sách mới trong tương lai.